Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã có mưa to, lũ ống, gió lốc.
Làm ảnh hưởng thiệt hại một số nhà và tài sản của người dân.
Tại các huyện Chợ Đồn, Na Rì ghi nhận được lượng mưa lớn nhất từ năm 1990 trở lại đây.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Kạn.
Lượng mưa đo được một số nơi khá cao, đặc biệt tại huyện Chợ Đồn.
Mực nước tại cầu phà thành phố Bắc Kạn là 132,26 m, trên báo động mức 1 là 0,26 m.
Mưa lũ đã làm một nhà họp thôn, 70 nhà ảnh hưởng, tốc mái 3 nhà phải di rời khẩn cấp.
Hơn 400 hectare lúa và hoa màu của người dân bị ảnh hưởng.
Đặc biệt các tuyến đường giao thông bị thiệt hại nặng, quốc lộ 3C sạt lở 4 ta luy dương.
với khối lượng khoảng 15 mét khối. Các tuyến đường tỉnh lộ, đường liên xã cũng sạt lở nghiêm trọng.
Với trên 5.000 mét khối đất đá và gây tắc đường tạm thời.
Ngay sau khi mưa lũ xảy ra, các thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh đã xuống kiểm tra thực tế, chỉ đạo công tác phòng tránh, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tại các địa phương, chính quyền địa phương đã cử cán bộ xuống các xã thôn để chỉ đạo công tác.
Ứng phó và khắc phục thiệt hại.